Đối với thế hệ trẻ sinh ra và lớn lên trong thời bình, thì những tấm ảnh, những thước phim tư liệu hay những kỷ vật còn lưu lại từ những thời kỳ lịch sử hào hùng của dân tộc sẽ là những tài sản vô giá trong giáo dục truyền thống cách mạng.
Bởi thông qua những tấm ảnh, những câu chuyện được nghe kể của người lớn sẽ làm cho thế hệ trẻ nước ta hiểu và cảm nhận sâu sắc hơn về cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Cùng những hy sinh lớn lao của ông cha ta, từ đó càng thêm yêu và tự hào về lịch sử hào hùng của đất nước.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự về sự lan tỏa kỳ diệu thông qua một tấm ảnh.
O Du kích nhỏ là một tác phẩm của nghệ sĩ Phan Thoan, sinh năm 1924, thực hiện vào ngày 20.
Tấm ảnh ra đời khi đất nước bước vào cuộc chiến đấu chống chiến tranh của giặc Mỹ gây ra ở miền Bắc.
Tác phẩm mô tả hình ảnh một nữ dân quân có vóc dáng nhỏ bé.
đang cầm súng áp giải một viên phi công Mỹ.
To lớn đang cúi đầu. O du kích nhỏ bé trong tấm ảnh quý giá đó tên là Nguyễn Thị Kim Lai, người Hà Tĩnh.
Bức ảnh sau khi ra đời đã gây được tiếng vang rất lớn trong dư luận Việt Nam.
Và được coi là nguồn động viên cho cuộc chiến đấu của quân đội và nhân dân miền Bắc Việt Nam.
Chống lại chiến tranh phá hoại của không quân Hoa Kỳ.
Kích nhỏ ra thì nhiều cái bức ảnh ông chụp về cái cảnh, về cái chiến tranh ác liệt của một thời mà hiện nay ông còn lưu giữ được thì theo chúng tôi cũng cái tấm ảnh rất là quý, có nghĩa là chúng tôi đánh giá ở nghệ sĩ nhiếp ảnh Văn Thoan.
Là cái đóng góp của một thời, ông đã lưu giữ được những cái khoảng cách lịch sử.
Để lại cho con cháu sau này có những cái tác phẩm có giá trị cả về nghệ thuật.
Cũng như là kể cả những cái lưu dấu mang tính chất bảo tàng chứng tích lại một thời.
Bức ảnh O du kích nhỏ là được nghệ sĩ nhiếp ảnh Phan Thoan thực hiện năm 1965.
Đây là một cái giai đoạn chiến tranh rất ác liệt của không quân Hoa Kỳ đánh phá miền Bắc.
Bức ảnh ra đời cũng đã tạo tiếng vang rất lớn, có ý nghĩa lịch sử hết sức quan trọng.
Thể hiện ý chí quật cường của dân tộc ta và thể hiện sức mạnh tổng hợp của quân và dân ta.
Trong chiến tranh chống đế quốc.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng đây là một cái tư liệu hết sức quý giá.
Để giáo dục cho truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Luôn luôn phải nhớ và khắc ghi cái công lao to lớn của thế hệ cha anh đi trước.
Đã anh dũng hy sinh hoặc để lại một phần xương máu các chiến trường.
Để cho thế hệ trẻ, thế hệ mai sau có cuộc sống ấm no, hạnh phúc như ngày hôm nay.
Chiến tranh đã đi qua, nhưng những tấm ảnh thước phim tư liệu hay.
Những kỷ vật còn lưu lại sẽ là những thứ tài sản giá trị.
Không ngừng đẩy mạnh công tác giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Để giúp thế hệ trẻ hiểu đúng, tự hào và trân trọng về truyền thống của cách mạng.
Của Đảng, của dân tộc và quân đội ta qua các thời kỳ lịch sử.
Qua đó góp phần khơi dậy tinh thần.
Trách nhiệm, ý thức nỗ lực phấn đấu trong học tập.
Rèn luyện của thế hệ trẻ Việt Nam đối với công cuộc dựng xây và phát triển đất nước.